Tại huyện Sapa, tỉnh Lào Cai đã diễn ra giải đua ngựa với chủ đề Vó ngựa trên mây lần thứ ba.
Giải đua đã thu hút đông đảo người dân và du khách đến tham quan thưởng thức.
Giải đua được tổ chức quy mô lớn nhất từ trước tới nay với 30 kỵ sĩ đến từ 5 địa phương.
Gồm huyện Bắc Hà, Simacai, tỉnh Lào Cai và các tỉnh Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang.
Giữ đúng truyền thống đua ngựa cổ xưa, các chú ngựa tham gia đều là ngựa thồ hàng ngày của bà con nông dân.
Còn các kỵ sĩ chính là các đồng bào dân tộc Mông, Tày, Nùng.
Giải đua vó ngựa trên mây là một trong những sản phẩm du lịch mới lạ.
Nhưng vẫn mang đậm bản sắc của đồng bào các dân tộc vùng cao.
Giải đua sẽ diễn ra đến hết ngày 26 tháng 7.